Trong khuôn khổ tuần lễ nước 2018 tại Việt Nam, Đại sứ biến đổi khí hậu của Vương quốc Thụy Điển, ngài Lars Ronas đã có buổi gặp gỡ các cơ quan báo chí Việt Nam nhằm chia sẻ những kinh nghiệm trong phát triển bền vững, bảo vệ môi trường và hướng tới sự phát triển bền vững của đất nước Thụy Điển.
Từ những năm 90 của thế kỷ trước, Thụy Điển là một trong số ít các nước công nghiệp duy trì được sự cân bằng giữa tăng trưởng kinh tế và phát thải carbon.
Năm 2013, lượng khí nhà kính được cắt giảm 22% so với năm 1999, trong khi GDP tăng 58.
Để làm được điều này, chính phủ Thụy Điển đi đầu trong việc đánh thuế carbon, thuế tiêu thụ đặc biệt với các nhiên liệu có hàm lượng carbon cao, giảm dần phụ thuộc vào năng lượng hóa thạch.
Năm 2012, doanh thu thuế môi trường ở Thụy Điển đạt 2,52% GDP so với bình quân ở các nước OECD là 1,5.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện mục tiêu của chính phủ.
Thụy Điển cũng gặp không ít khó khăn.
Để trở thành quốc gia đứng thứ hai thế giới về đổi mới hiện nay, chúng tôi cũng phải vượt qua những khó khăn trong việc chuyển đổi nguồn sử dụng năng lượng.
Có quá nhiều phương tiện tham gia giao thông, dẫn tới phát thải khí nhà kính lớn.
Ngoài ra, thay đổi ý thức của người dân trong việc tiêu dùng cũng như sử dụng tiết kiệm thực phẩm, giữ gìn tài nguyên đất, nước cũng cần thời gian dài để có kết quả.
Phát triển kinh.
Hướng tới tăng trưởng xanh, chính phủ quốc gia này cũng có những ưu đãi xanh cho các doanh nghiệp, hỗ trợ sản xuất điện từ các nguồn tái tạo, qua đó cắt giảm chi phí sản xuất.
Rác thải sinh hoạt cũng được tận dụng để sản xuất năng lượng tái tạo.
Theo dự đoán, đến năm 2020, Thụy Điển sẽ sử dụng 55% năng lượng tái tạo.
Không chỉ có sự quyết tâm của chính phủ qua các sáng kiến mà quốc gia này cũng có pháp luật nghiêm minh hướng tới mục tiêu quan trọng nhất là bảo vệ sức khỏe con người và môi trường.
Chia sẻ trong buổi gặp mặt với cơ quan truyền thông, nhiều chuyên gia trong lĩnh vực môi trường của Thụy Điển cũng đưa ra phân tích, so sánh về những vấn đề môi trường ở hai quốc gia, qua đó đưa ra góp ý cho sự phát triển bền vững của Việt Nam.
Theo tôi, điều quan trọng nhất là giáo dục, nâng cao ý thức của người dân trong sử dụng năng lượng và tài nguyên.
Và từ nhận thức đó, người dân sẽ thấy được trách nhiệm của mình trong việc phát triển đất nước.
Cần có cơ chế hỗ trợ tài chính cũng như các phương thức.
Cho các doanh nghiệp, vì các doanh nghiệp sẽ là nền tảng cho một nền kinh tế xanh.
Trong thời gian tới, Thụy Điển đã đề xuất về ký kết ý định thư hợp tác trong lĩnh vực quản lý tài nguyên nước, hỗ trợ công nghệ giúp các doanh nghiệp Việt Nam biến thách thức của biến đổi khí hậu thành cơ hội phát triển.